Sĩ, kiến trúc sư Nguyễn Thu Hạnh, Chủ tịch Liên hiệp Khoa học Phát triển Du lịch Bền vững STD, luôn tâm niệm trong lòng.
Sau một thời gian đau đáu, năm 2011, với tư cách là một nhà nghiên cứu du lịch.
Chị cùng với nhóm các nhà khoa học trẻ thuộc STD đã hình thành dự án phát triển sản phẩm du lịch từ mưa, bão, lụt tại miền Trung Việt Nam.
Mà điểm nhấn trong dự án này là lũ lụt tại Hội An, Quảng Nam, mưa ở Huế và bão ở Đà Nẵng.
Ba địa bàn thu hút lượng du khách đông nhất của miền Trung.
Đây cũng là dự án đầu tiên trong loạt dự án biến họa thành phúc và làm nên thương hiệu của STD.
Đến với cả tư duy đột phá chắc là nó bắt đầu từ năm 2000.
Cái lúc đấy thì khi cái đoàn công tác của bọn mình đi nghiên cứu về một cái dự án cấp bộ.
Một cái đề tài cấp bộ ở miền Trung ấy, về phát triển du lịch biển miền Trung thì có đi qua Hội An.
Thì khi mà vào thăm những cái ngôi nhà cổ ở phố cổ Hội An ấy.
Thì rất là ngạc nhiên là tại sao trong những ngôi nhà cổ đấy lại có những cái cột mà họ đánh dấu rất là nhiều những cái gạch.
Đề những năm các cái năm khác nhau ở những cái độ cao khác nhau. Thế thì.
Mới hỏi chủ nhà là vì sao lại có những cái cột mà lại đánh dấu những cái vạch như thế này.
Thì chủ nhà họ bảo là đấy là đánh dấu những cái mức ngập lụt hàng năm.
Thế thì mình cũng rất là ngạc nhiên, lúc đấy mới biết là Hội An là một cái di sản mà lại thường xuyên phải chịu lụt.
Lâu nay, đô thị cổ Hội An được ví như túi lũ của vùng hạ du sông Thu Bồn.
Có thể tận hưởng và chiêm ngưỡng không gian đặc thù của phố cổ Hội An.
Khám phá một quang cảnh mới lạ với những cảm giác chưa hề được trải qua trong đời.
Khi chứng kiến di sản thế giới này ngập hoàn toàn trong nước lũ.
Cứ thôi thúc chị phải viết, phải vẽ, phải lên kế hoạch, phải làm.
Và cuối cùng, chị đã cho ra đời tour du lịch Hội An trong những ngày mưa lũ.
Là xu hướng chính trên thế giới. Người ta cứ nghĩ rằng là các cái sản phẩm du lịch là những cái gì đó nó phải hữu hình.
Nó phải nắm bắt được, nó phải cân đong đo đếm được và nó phải đo được bằng cái hiệu quả về kinh tế.
Đúng không ạ? Đấy, tập trung nhiều vào cái đấy.
Thì ít ai nghĩ đến là những cái câu chuyện là những cái điều kiện tự nhiên.
Thậm chí là những điều kiện tự nhiên bất lợi như mưa Huế, như là lụt Hội An, vân vân.
Mà lại có thể trở thành ra được một sản phẩm.
Thì cái đầu tiên là cái mình nghe đến như thế thì mình đã thấy rằng.
Ừ, ở đây nó có một cái cách nghĩ mới, một cách nghĩ là có lẽ là lần đầu tiên.
Ngay từ những ngày còn ngồi trên ghế giảng đường đại học.
Cô sinh viên Nguyễn Thu Hạnh đã bộc lộ khả năng sáng tạo, ý tưởng độc đáo của mình.
Khoa Kiến trúc, trường Đại học Xây dựng chính là nơi hun đúc ước mơ trở thành kiến trúc sư của chị.
Lớn dần theo năm tháng và song hành cùng chị đến ngày hôm nay.
Từ thời sinh viên ấy, thì Hạnh cũng là một cái sinh viên rất là sáng tạo.
Và đồ án tốt nghiệp của Hạnh thì là được 10 điểm.
Một cái đồ án cũng gây cũng cũng cũng có rất tạo rất nhiều những cái hứng thú với lại các thầy giáo đánh giá và những cái sự mới trong cái ý tưởng.
Thế thì cái quan trọng hơn nữa là thực ra là nếu mà tất cả các cái sinh viên ra trường.
Thì có rất nhiều bạn rất là giỏi và rất là sáng tạo.
Nhưng mà cái quan trọng cái quá trình hành nghề sau này mình có duy trì được cái niềm gọi là một cái niềm đam mê để mà sáng tạo không thì đấy là quan trọng.
Đồ án tốt nghiệp quy hoạch chi tiết công viên biển Hạ Long năm 1993 của cô sinh viên Nguyễn Thu Hạnh.
Nhận được bằng sáng tạo kiến trúc loại A do Hội Kiến trúc sư Việt Nam trao tặng.
Giải thưởng là một bước khởi đầu trên hành trình theo đuổi và thực hiện ước mơ.

để rồi sau hơn hai mươi năm cô đã trở thành một người đàn ông để rồi sau hơn hai mươi năm cô đã trở thành một người đàn ông
Mài nghiên cứu, tư vấn chiến lược và sáng tạo, chị đã cho ra đời tới 18 dự.

Những cống hiến của chị được ghi danh trong bảng vàng vinh danh trí thức Việt Nam tiêu biểu.
Vì sự phát triển cộng đồng.
Bảng vàng vinh danh gương mặt trí thức xuất sắc thời kỳ đổi mới 2000.
Cúp Sen Xanh Trí tuệ Việt Nam và nhiều giải thưởng khác.
Và đặc biệt, chị có tới hai lần được trao tặng giải thưởng kiến trúc quốc gia.
Chính sự ghi nhận này khiến chị càng tin tưởng hơn vào con đường mình đã chọn. Trước khi mà có những cái tư.
Mà thể hiện qua độ 18 cái dự án du lịch đột phá ấy, thì tôi cũng đã được giác ngộ cái chân lý của cái phương pháp tư duy này. Và nó rõ đến mức mà nó khiến cho tôi cảm thấy tự tin và rất là bản lĩnh khi mà tôi tiếp cận với các cái dự án nghiên cứu. Và trong thực tế là tất cả những cái dự án từ biến mưa bão lụt miền Trung.
Thành sản phẩm du lịch, hay là biến bóng đêm, hay là biến rơm, biến rác thành sản phẩm du lịch.
Thì nó gần như là càng ngày nó càng minh chứng rõ hơn là cái con đường của tôi đi là rất là đúng.
Thế nên là tôi thực sự là rất là lạc quan về những cái tư duy ngược của mình.
Nhiều chuyên gia trong ngành du lịch nói rằng.
Tiến sĩ, kiến.
Trúc sư Nguyễn Thu Hạnh là nhà khoa học của những tư duy ngược.
Nhưng ai cũng hiểu, tư duy đó đã mở ra một cánh cửa mới.
Một lối đi hoàn toàn khác biệt cho con đường sáng tạo và phát triển sản phẩm du lịch tại Việt Nam.
Lựa chọn tư duy ngược cũng giống như lựa chọn ngược dòng nước.
Ngoài sự can đảm, còn phải có động lực mạnh mẽ.
Sự kiên trì thì mới có thể ngược dòng thành công.
Cách đây khoảng 12 năm, khi mà tôi mới bảo vệ xong luận án tiến sĩ.
Thì lúc đấy tôi cảm thấy rất là tâm đắc với những cái kết quả nghiên cứu mà mình có được.
Và tôi nghĩ cái mong muốn nhất của mình lúc đấy là làm sao mà mình ứng dụng được những cái tư duy này.
Những cái kết quả nghiên cứu này vào thực tế một cách nhanh nhất.
Và cái việc mà lập ra Liên hiệp Khoa học Phát triển.
Du lịch bền vững chính là cái giải pháp để chuyển giao cái kết quả nhanh nhất và thực tế.
Liên hiệp Khoa học Phát triển Du lịch Bền vững STD là nơi khởi nguồn những thành công của chị.
Ở đây, chị đã cùng với những đồng nghiệp và các sinh viên của mình.
Nghiên cứu, xây dựng lên các dự án du lịch đột phá.
Mà phần lớn trong số đó là các dự án biến họa thành phúc.
Tìm hướng đi mới.
Cho vấn đề cạn kiệt tài nguyên, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Bởi khi thành lập STD.
Chị đã xác định rõ sứ mệnh, phải thay đổi tư duy trong việc khai thác tài nguyên.
Để tạo ra bước đột phá cho du lịch Việt Nam.
Và cũng chính từ đây.
Chị và các cộng sự đã đưa ra hàng chục ý tưởng độc đáo.
Với mục đích khai thác được toàn diện và hiệu quả hơn.
Tiềm năng du lịch sẵn có của từng vùng đất.
Bằng những cách tư duy và tiếp cận hoàn toàn mới mẻ.
Là một sinh viên.
Mình rất là mong muốn là có thể khám phá được nhiều hơn những cái bài học mới.
Hay là những cái cách nhìn mới trong cái cuộc sống hiện nay về cái du lịch.
Trong khi mà du lịch Việt Nam nó đang đi theo một lối mòn.
Thì đã có một cái du lịch của STI.
Một cái dự án mà có một cái bước đột phá mới như thế.
Thì thực sự là mình cảm thấy rất là hứng thú với các buổi học.
Như nào? Giám đốc của.
Kennedy đã có một cái tư tưởng rất là mạnh dạn.
Mạnh dạn đó thể hiện ở chỗ rằng là mình đang là một cán bộ của tổ chức du lịch.
Mà có chất của nhà nước.
Mà cảm thấy rằng là vẫn có cái gì đó bị hơi bị gò bó.
Và đi ra ngoài và tự thân vận động và tập tổ chức như vậy.
Thì rõ ràng rằng là đã thể hiện một cái gì đó rất là phá cách.
Và cái phá cách đó thì nó phải có một cái sự cố gắng hết sức lớn.
Trong vấn đề mà mình tìm ra được những cái nhược điểm cũ.
Và phát hiện được những cái gì mới và mình tấn công vào.
Thì STD qua những năm vừa rồi từng bước một đã đưa ra được những các cái dự án.
Và cái dự án đó đã chuyển giao cho những cái công ty về du lịch.
Người ta đã thực hiện và có những kết quả.
Như bao ngày, chị miệt mài với công việc nghiên cứu ra những ý tưởng kinh doanh du lịch mới.
Chị bảo, hình như chị sinh ra để đối mặt với thách thức.
Thế nên, tất cả sản phẩm của chị sáng tạo nên đều đi ngược lại với tư duy thông thường của số đông xã hội.
Và có lúc chị đã mỏi mệt, nhưng chưa bao giờ chị muốn buông bỏ con đường mà mình đã chọn.
Để tự động viên mình dũng cảm hơn, kiên tâm hơn, chị coi những chặng đường vô cùng khó khăn.
Trong quá trình xây dựng các công.
Trình kiến trúc mang tính cách mạng trên thế giới.
Như tháp Eiffel của Pháp, nhà hát Opera de Sydney của Australia.
Là những tấm gương lớn để tin tưởng rằng con đường mình đang đi là đúng.
Để chấp nhận làm người tiên phong, sẵn sàng trả giá để đối mặt với những khó khăn ngổn ngang phía trước.
Cái động lực có lẽ là nó xuất phát từ cái việc là mình nhìn rõ cái con đường của mình.
Nghĩa là khi mà mình nghiên cứu một cách sâu sắc tất cả những cái dự án, đến bây giờ là 18 dự án rồi.
Dự án biến họa thành phúc.
Tất cả những dự án đó thì hầu hết là đều do SD tự bỏ tiền.
Bởi vì đây là những cái dự án theo tư duy mới mà rất là khó xin tiền, mà nếu xin được tiền thì cũng sẽ rất là lâu.
Thế nên là bọn mình thường là chủ động mình bỏ tiền ra nghiên cứu trước.
Sau đó thì sẽ tìm cách ký hợp đồng với các địa phương và doanh nghiệp để ứng dụng.
Thì cái cách làm đấy nó khiến cho các dự án được nghiên cứu và hoàn thành rất là nhanh.
Đấy, và nó mang tính thời sự, bởi vì khi nhìn thấy vấn đề một cái là giải quyết ngay.
Thế thì cái động lực lớn nhất vẫn là việc là cái chân lý nó đã nhìn thấy rõ.
Nó đã rất là được thấm sâu và nó đã tạo ra cái bản lĩnh của mình.
Mình rất ghi nhận cái bản lĩnh, cái sự gọi là dấn thân, cái sự dấn thân của bạn.
Bởi vì cái mới thì thường ấy, mà ngay từ ban đầu thì thường là sẽ rất khó để có thể bắt rễ.
Và lại còn nói đến cái câu chuyện là phát triển trong tương lai.
Muốn tạo nên một cái đột phá, muốn làm một cái gì mới. Nhưng vấn đề đổi mới không phải là dễ.
Cho nên hiện nay người ta cũng nói nhiều về vấn đề đổi mới.
Nhưng đổi mới như thế nào, làm ra làm sao thì cần phải có một cái suy nghĩ hết sức là thận trọng.
Phải làm thế nào để cho.
Mỗi hành động của mình, mỗi lời nói của mình, mỗi nghiên cứu của mình đưa ra xã hội là có tác động tích cực.
Làm cho mọi người có thể là.
và làm cho mọi người có thể thực hiện một cái suy nghĩ tốt hơn

Hôm nay, chị có một ý tưởng và đến tham khảo ý kiến người thầy của mình.
Giáo sư tiến.

Người của Hội đồng sáng lập và Hội đồng khoa học STD.
Ông không chỉ là người thầy mà còn là người hiểu và luôn ủng hộ con đường của chị.
Bởi thế mà ông luôn dành thời gian góp ý cho chị từng dự án và luôn lắng nghe từng ý tưởng của chị.
Ông giúp chị hiểu rằng thành công luôn gắn liền với sự bền bỉ, lòng kiên trì và những nỗ lực không mệt mỏi.
Nhưng điều mà chị cần trang bị trong hành trình này là sự thấu hiểu bản thân, xác định mục đích rõ ràng.
Hạnh là một con người biết suy nghĩ, có cái cách làm tốt và có quyết tâm cao.
hạnh là một con người biết suy nghĩ có kỳ cách làm tốt và có quyết tâm cao
ngạn ngữ có câu đằng sau thành công của một người đàn ông luôn có bóng dáng của một người phụ nữ

Anh và hai cậu con trai là nơi bình an của chị.
Sau những chuyến đi công tác dài ngày.
Và sau những vất vả của một nhà khoa học nữ.
Bỏ lại ngoài cửa những lo âu toan tính.
Những vấp ngã, thất bại.
Thậm chí là cả những ánh hào quang thành công.
Chị Mộc Mạc trở về với gia đình.
Trong vai trò người vợ, người mẹ.
Từ đây, chị được yêu thương, được chia sẻ, động viên.
Và cũng chính từ đây.
Những ý tưởng mới, đột phá.
Lại được nhen nhóm, bắt đầu.
Có lẽ điều mong muốn lớn nhất của em là.
Em muốn mẹ thành công hơn trong những dự án mà mẹ đang làm.
Tại vì em thấy là những cái dự án đấy thực sự là rất hay.
Mặc dù nhiều khi nó vẫn còn vướng phải nhiều thứ từ dư luận.
Nhưng mà em thấy là nó thực sự có tương lai.
Và nếu như mà mẹ cứ kiên trì với cả những gì mẹ đang làm.
Thì sau này mẹ sẽ đạt những thành công to lớn hơn ạ.